các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ kinh doanh ăn uống được kéo dài thời gian hoạt động tới 22 giờ thay vì 21 giờ như hiện nay, nhằm giảm bớt khó khăn cho giới tiểu thương.
Tuy nhiên, vẫn giới hạn số người tham gia các cuộc tụ họp riêng tư ở mức 6 người.
Quy định này sẽ kéo dài trong 3 tuần tới 13 tháng sau.
Hàn Quốc cũng quyết định lùi thêm một tháng thời hạn áp dụng thẻ kiểm dịch đối với thanh thiếu niên, vốn dự kiến triển khai từ ngày 1 tháng 3.
Các doanh nghiệp Hàn Quốc đã phải chuyển sang chế độ khẩn cấp một lần nữa sau khi số ca mắc mới COVID-19 theo ngày.
đã vượt ngưỡng 90.000 ca và hàng trăm công nhân buộc phải tự cách ly tại nhà.